Cây xăng tại số 111 đường Láng, phường Thịnh Quang, quận Đống Đa, đâm hàng loạt xe máy và nhân viên cây xăng. Rất may dù sự việc xảy ra trong khu vực cây xăng nhưng không gây ra cháy nổ. Ngay khi tiếp nhận thông tin, Công an phường Thịnh Quang, các đơn vị nghiệp vụ của Công an quận Đống Đa đã tiến hành bảo vệ hiện trường.
Các nạn nhân được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Theo một số nhân chứng, người điều khiển xe ô tô có dấu hiệu sử dụng thức uống có cồn vượt quá quy định cho phép.
Và hiện vụ việc vẫn đang được tiếp tục điều tra.
Hơn một tháng qua, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc, trong đó có lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Ninh Bình.
Huy động tối đa lực lượng phương tiện, đồng loạt gia quân thực hiện có hiệu quả đợt cao điểm bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Theo đúng tinh thần chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an và Ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Với mục tiêu xóa sổ xe quá tải, giảm thiểu tai nạn giao thông.
Khu vực bến cảng, cửa mỏ hay nơi cung cấp nguyên vật liệu xây dựng.
Những nơi tiềm ẩn nguy cơ về việc chở quá tải hay các xe có dấu hiệu cơi nới thành thùng chạy.
Lực lượng chức năng thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Ninh Bình đã phát hiện xử lý nhiều vi phạm.
Thời điểm này, trên toàn địa bàn tỉnh Ninh Bình, lực lượng cảnh sát giao thông cũng đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Về ý thức khi tham gia giao thông đến tận lái xe và chủ doanh nghiệp.
Giám sát việc cắt thành thùng, đưa phương tiện trở về nguyên bản theo thiết kế của nhà sản xuất.
Trạm cảnh sát giao thông Tam Điệp đã triển khai đồng bộ các biện pháp, trong đó đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Đến các cơ quan đơn vị doanh nghiệp kinh doanh vận tải hàng hóa tự giác chấp hành nghiêm túc các quy định của pháp luật.
Và thực hiện ra quân và triển khai bố trí phân công lực lượng khép kín địa bàn.
Tuần tra kiểm soát 24 trên 24, phát hiện và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Đặc biệt là cưỡng chế đối với những trường hợp mà vi phạm về cơi nới kích thước thành thùng xe.
Và chở hàng vượt quá tải trọng cho phép.
Với phương châm không có vùng cấm, không xin cho, đã tác động trực tiếp đến ý thức của doanh nghiệp và lái xe.
Từ đó làm chuyển biến nhận thức, nhiều lái xe đã chấp hành nghiêm quy định của pháp luật. Phải cơi nới để lấy thêm thu nhập để còn chi phí đi lại, lực lượng giao thông tuyên truyền.
Theo quan sát, sau hơn một tháng ra quân đồng loạt khép kín địa bàn 24 trên 24 giờ.
Hiện tượng xe ô tô chở quá tải giảm đáng kể.
Không xuất hiện trên nhiều tuyến đường.
Nhiều xe chưa tiến hành cắt dỡ đành phải nằm im trong bãi chờ tháo rỡ.
Tuyệt đối không dám tham gia giao thông.
Mong rằng sau khi đợt cao điểm kết thúc, ý thức của các chủ phương tiện được nâng lên.

Vào trưa ngày 27 tháng 7, sau khi đi uống rượu về đến nhà thì Lương Bá Tuấn và con gái ruột là Lương Thị Thanh Nhung.
Sinh năm 2003 xảy ra mâu thuẫn do Nhung không chịu vay tiền cho Tuấn trả nợ.
Bực tức, Tuấn dùng xăng châm lửa đốt nhà rồi bỏ đi.
Thấy lửa bốc cháy, lúc này Nhung đưa bà Trần Thị Ngọc là mẹ ruột của Tuấn cùng chạy ra khỏi nhà.
Đồng thời chi hô.
Nhận tin báo, công an xã An Thạnh Trung phối hợp với các đơn vị chức năng đã có mặt tiến hành chữa cháy.
Đến gần 12 giờ cùng ngày thì dập tắt được đám cháy. Vụ cháy.
Đã thiêu dụi căn nhà cùng nhiều tài sản có giá trị. Sau khi sự việc xảy ra, Tuấn đã đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Công an huyện Phú Riềng, tỉnh Bình Phước đang tiến hành điều tra làm rõ vụ hỗn chiến đốt xe máy.
Giữa hai nhóm thanh niên nghi do mâu thuẫn tiền bạc xảy ra vào tối qua.
Vào khoảng 21 h 45 phút tối ngày 12 tháng 8, trên đường DT 741 đoạn qua thôn Phú Thịnh.
Xã Phú Riềng, huyện Phú Riềng xảy ra vụ hỗn chiến giữa hai nhóm thanh niên.
Sau khi đuổi đánh nhau gây náo loạn đường phố thì một thanh niên tên Ngọc cùng người bạn đi cùng.
Đã bỏ lại chiếc xe máy Exciter chạy thoát thân.
Ngay lập tức bị nhóm đối thủ dùng chai hóa chất loại giống bom xăng đốt xe.
Khi lực lượng công an có mặt, các đối tượng đã bỏ trốn khỏi hiện trường.
Sáng nay, cơ quan công an đã mời một số đối tượng có liên quan đến vụ hỗn chiến đốt phá tài sản lên làm việc.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do một thanh niên tên Huyên trong nhóm của Ngọc.
Có mâu thuẫn tiền bạc với nhóm đối thủ.
Khi hai nhóm hẹn nhau ra nói chuyện thì đã xảy ra vụ việc trên. Vào lúc 0.